Các bạn đang theo dõi chương trình An ninh với cuộc sống của truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Thưa quý vị và các bạn, du xuân lễ chùa và tham gia các hoạt động lễ hội từ lâu đã trở thành hoạt động không thể thiếu đối với mỗi người dân trong những ngày đầu năm.
Tuy nhiên, bên cạnh sự vui tươi náo nhiệt của các lễ hội thì đây cũng là thời điểm phát sinh nhiều vấn đề liên quan đến an ninh trật tự, trong đó có nạn chèo kéo du khách.
Theo thống kê của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, hiện cả nước có 7.966 lễ hội.
Đó có 7.039 lễ hội dân gian, 332 lễ hội lịch sử cách mạng, 544 lễ hội tôn giáo và gần 30 lễ hội du nhập.
Tính ra, trung bình mỗi ngày trên đất nước ta diễn ra khoảng 22 lễ hội, trong đó tháng Giêng là tháng tập trung nhiều lễ hội nhất.
Đến hẹn lại lên, khi lượng khách tập trung đông đúc tại các lễ hội thì cũng là cơ hội để các đối tượng xấu trục lợi, đặc biệt là nạn trèo kéo du khách đã diễn ra nhiều năm.
Gây nhức nhối và làm ảnh hưởng đến nét đẹp văn hóa đầu xuân.
Đền Bảo Hà những ngày đầu xuân Quý Mão.
Trung bình mỗi ngày có khoảng từ 1.000 đến 2.000 lượt khách thập phương về vãn cảnh, thắp hương chiêm bái.
Bởi vậy mà ngay từ khi còn cách cửa đền vài km đã xuất hiện rất nhiều hàng quán cung cấp đầy đủ vật phẩm dâng lễ, các dịch vụ viết sớ, khấn thuê, trông giữ.

Khu vực chính của đền càng có nhiều hàng quán hơn và những người bán tại đây cũng khá nhiệt tình khi đứng cả xuống lòng đường để mời và hướng dẫn khách sử dụng dịch vụ.
Những hình ảnh như thế này vô hình chung đã khiến cho nét đẹp tâm linh trở nên méo mó khi bỗng chốc biến thành cơ hội làm ăn, trục lợi của một số cá nhân.
Đã và đang diễn ra ở hầu khắp các địa điểm tổ chức lễ hội và du lịch trên cả nước.
Trên thực tế đã có rất nhiều vụ việc được lực lượng công an vào cuộc xử lý.
Điển hình, trong lễ hội đầu xuân 2022, chỉ riêng tại Chùa Hương đã xử lý 22 đối tượng cò mồi trèo kéo khách.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã rất quyết liệt trong việc phòng ngừa, ngăn chặn cũng như xử lý.
Thế nhưng thực chất, vấn nạn trên vẫn luôn tồn tại.
Phải chăng một phần nguyên nhân cũng xuất phát từ chính người dân?
Bởi lẽ cung luôn đi đôi với cầu.
Lễ hội nó là tấm gương phản ánh xã hội.
Ở xã hội có những cảnh bát nháo, có cơ chế thị trường tác động mạnh mẽ, có những cái kiểu chụp giật.
Thế thì nó vào trong lễ hội cũng như thế.
Cái trèo kéo của các cái người bán dịch vụ, người mời mọi người sử dụng dịch vụ.
thì nó có một tâm lý đấy là tâm lý của người bán hàng
thế thì nó có một tâm lý đấy là tâm lý của người bán hàng

Cũng muốn hàng của mình được bán.
Nhưng trong đó, trong lễ hội, nó có cái tâm lý lợi dụng lễ hội.
Tức là tự dưng hàng vạn người đổ đến.
Thôi thì ta bán càng nhiều càng tốt, ta nói thách càng cao càng tốt.
Một cái tâm lý đấy nó xấu.
Những cái sự méo mó đó thì đe dọa chính cái vẻ đẹp của cái giá trị Việt Nam.
Và nó có tính chất thực dụng nghĩa.
Và đương nhiên bên cạnh đó thì nó còn là hệ quả dẫn đến.
Có cái hệ quả tất yếu dẫn đến là cái chuyện làm mất an ninh trật tự.
Và đe dọa cái tính chất an toàn của xã hội.
Về phương diện của mọi con người tham gia những lễ hội.
Trước tình trạng này, người dân cần làm gì khi đi tham quan du lịch?
Xin mời quý vị cùng lắng nghe chia sẻ.
Từ chính những người trong cuộc.
Đối với ban quản lý di tích thì cũng rất mong muốn là người dân khi đến hành lễ.
Tại đền Ông Hoàng Bảy, Bảo Hà.
Thì cũng rất mong là người dân là khi đến đây.
Thì nghe theo cái sự hướng dẫn của cán bộ trong ban.
Khi tiếp đón hướng dẫn vào trong bãi đỗ xe của nhà đền.
Chứ đừng có nghe những cái đối tượng ở ngoài đấy người ta chèo kéo lôi kéo vào.
Thứ nhất là cái giá cả nó cũng sẽ không đảm bảo.
Cái thứ hai nữa là cái vấn đề mà tệ nạn nó có thể là sẽ đến những du khách đến với đền.
Kinh nghiệm của tôi là đầu năm là cũng đến đền để cầu xin sức khỏe.
Du xuân đầu năm mới đến đây thì cũng có rất nhiều những người họ chèo kéo.
Ví dụ như là sắp lễ hội nhưng mà chúng tôi là toàn là mang đi từ nhà.
Quả, các hoa quả và tất cả là chuẩn bị sẵn từ nhà.
Thì là biết cũng có công đức để biết sớm.
Chúng tôi vào hẳn nơi những nơi mà của đền quy định.
Chứ không nghe theo những cái kẻ chèo kéo ở ngoài.
Hy vọng với những chia sẻ của các du khách vừa rồi.
Quý vị cũng đã có thể tự rút ra cho mình những kinh nghiệm.
Để ứng phó khi gặp phải các trường hợp đeo bám hay là trèo kéo sử dụng dịch vụ.
Khi tham gia du xuân hay là đi đến những cái lễ hội đầu năm.
Còn bây giờ thì xin mời quý vị hãy cùng đến với phần tổng hợp thông tin.
Để tìm hiểu thêm về một số chiêu trò chèo kéo du khách thường gặp.
Lạng lách, đánh võng, đeo bám xe ô tô hàng chục cây số.
Để chào mời sử dụng dịch vụ của mình.
Là hình ảnh quen thuộc trong những năm qua của các cò chùa Hương.
Sử dụng trẻ nhỏ để tạo lòng thương.
Nhằm bán sản phẩm, thậm chí là xin tiền của các du khách.
Là tình trạng vẫn đang tái diễn tại khu du lịch Sapa.
Tỉnh Lào Cai.
Thưa quý vị, không chỉ gây ảnh hưởng đến tâm lý của các du khách.
Cũng như gây mất mỹ quan đô thị.
Hoạt động cò mồi chèo kéo khách còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Để tìm hiểu rõ hơn về tình trạng này.
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi tiểu mục Tình huống trong ngày.
Chửi bới, hăm dọa hướng dẫn viên du lịch.
Thậm chí là chặn xe của du khách.
Khi không trèo kéo thành công.
Hành động bất chấp pháp luật và cái kết phải trả giá đắt.
Của các nhóm cò đặc sản tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vâng, thưa quý vị, hy vọng trong năm tới.
Với nhận thức đúng đắn từ các cá nhân, cơ sở kinh doanh.
Cũng như sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Thì vấn nạn trèo kéo du khách sẽ không còn tái diễn.
Chương trình An ninh với cuộc sống hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.